An ninh trật tự cập nhật, Công an xã Minh Long, huyện Hạ Lan, tỉnh Cao Bằng chủ trì phối hợp với đội điều tra công an huyện.
Tri cục Hải quan cửa khẩu Lý Vạn, đồn biên phòng Lý Vạn vừa bắt giữ hai đối tượng đang vận chuyển ba bánh heroin sang Trung Quốc.
Hai đối tượng là Nông Ích Thạch và Nông Văn Hướng, trú tại Lũng Phắc, Đàm Thủy, bị bắt quả tang đang vận chuyển heroin qua biên giới.
Thuộc khu vực xóm Bản Thang, xã Lý Quốc, huyện Hạ Lan.
Tăng vật thu giữ 3 bánh heroin, 18 chiếc móng nghi là móng hổ. Khai thác tại chỗ, Nông Ích Thạch khai nhận vận chuyển thuê cho người đàn ông Trung Quốc tên là Hồ.
Trong quá trình vận chuyển, Thạch có nhờ Nông Văn Hướng đi trước để cảnh giới và sẽ trả 5 triệu đồng.
Hiện lực lượng chức năng điều tra hoàn tất hồ sơ để chuyển công an tỉnh Cao Bằng điều tra thụ lý theo thẩm quyền.
Cũng liên quan đến ma túy, chiều qua công an.
Huyện Càng Long, tỉnh Trà Vinh phối hợp phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh.
Tiến hành kiểm tra hai đối tượng nghi vấn đi trên xe mô tô biển kiểm soát 84L1.
Đang lưu thông trên hương lộ 2, đoạn thuộc ấp 8A, xã An Trường, huyện Càng Long.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện 650 gam ma túy tổng hợp.
Loại ma túy đá được cất giấu trong một chiếc loa chở trên xe.
Hai đối tượng khai tên là Nguyễn Văn Giang, 27 tuổi.
chú ấp An Chánh.
Xã Tân Bình và Trần Dũng Sĩ, 18 tuổi, chú ấp Đại An, xã Tân An.
Cùng huyện Càng Long.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an thi hành lệnh bắt khẩn cấp Nguyễn Thành Hậu.
tuổi, chú ấp 7A, xã An Trường, huyện Càng Long do có liên quan đến vụ án.
Đây là vụ tàng trữ trái phép chất ma túy lớn nhất từ trước đến nay trên địa bàn tỉnh Trà Vinh.
Được lực lượng công an phát hiện triệt phá.
Cả ba đối tượng trên đều nghiện ma túy.
Riêng Hậu có một tiền án về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Sĩ có tiền sử sử dụng trái phép chất ma túy.
Và Giang hiện đang được áp dụng biện pháp giáo dục tại địa phương do nghiện ma túy.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đã khởi tố một đối tượng.
Có hành vi bắt giữ người trái phép, đánh đập rồi cướp tài sản.
Do mâu thuẫn trong việc chơi số đề.
Đó là Bùi Lộc Hảo.
Sinh năm 2000, trú ở phường Tân Lập, thành phố Buôn Ma Thuột.
Trước đó, Nguyễn Đức Phong, chú ở huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắc.
Có tổ chức chơi số đề với một người tên là Trần Thanh Dũng.
Ở thành phố Buôn Ma Thuột.
Trong quá trình chơi số đề, Phong có thua của Dũng số tiền trên 300 triệu đồng.
Do nghi ngờ Dũng đã sửa tin nhắn trúng thưởng số đề trên điện thoại.
Để thắng tiền của mình nên Phong đã gọi điện để rủ Trường.
Cùng với một số đối tượng khác đi đòi lại tiền.
Khi gặp Dũng, nhóm của Phong, trong đó có Hảo, đã chốt cửa khóa Dũng lại.
Rồi hành hung, đe dọa, buộc Dũng phải đưa cho nhóm của Phong tài sản.
Có giá trị hơn 100 triệu đồng.
Trong vụ án này, trước đó cơ quan công an đã khởi tố Nguyễn Đức Phong.
Hồ Văn Anh Tuấn và Hoàng Nguyên Trường đều ở thành phố Buôn Ma Thuột.
Về hành vi cướp tài sản.
Sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Đã tống đạt các quyết định khởi tố bắt giam đối với Tần Nảy Sinh.
Quê ở Lào Cai, tạm trú ở thành phố Đà Nẵng về hành vi cố ý gây thương tích.
Cụ thể vào khoảng 18 h ngày 16 tháng 10, Sinh phát hiện nhà của bà Nguyễn Thị Tám.
Ở xã Hòa Liên, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Khóa cửa lòng lẻo không có người trông coi nên đã đột nhập vào bên trong để trộm cắp.
Trong lúc đang lục lọi tài sản thì bà Tám trở về nhà.
Quá hoảng loạn và không kịp tẩu thoát, Sinh đã lấy cây búa gần đó tấn công.
Và đập liên tục vào vùng đầu và mặt của chủ nhà khiến cho bà bị thương tích nặng.
Gây án xong, Sinh bỏ trốn đi nhiều nơi và đến ngày 26 tháng 10 thì bị bắt giữ.
Năm đối tượng vừa bị công an huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh bắt giữ về hành vi đánh bạc.
Vào chiều ngày 28 tháng 10, tại nhà ông Phạm Văn Hoàng ở xã Thanh Phước, huyện Gò Dầu.
Lực lượng công an đã bắt quả tăng 25 người đang lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền do Hồ Văn Tấn làm cái.
Tăng vật thu giữ hơn 82 triệu đồng và một số vật dụng liên quan khác.
Từ giữa tháng 10 năm 2021 đến nay, Tấn đã nhiều lần tổ chức các điểm lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền.
Qua công tác nắm bắt tình hình trên địa bàn, Công an tp Huế vừa phát hiện và bắt giữ 29 nam nữ.
Có liên quan đến tàng trữ và sử dụng trái phép chất ma túy tại một cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống.
Vào dạng sáng ngày 29 tháng 10, kiểm tra hành chính tại quán KNK tại đường Lê Viết Lượng, tp Huế.
Do Nguyễn Thị Như Ý làm chủ.
Lực lượng công an đã phát hiện có ba phòng gồm 29 nam và nữ đang bay lắc.
Tăng vật thu giữ có nhiều viên nén, gói ni lông chứa ma túy các loại.
Tại trụ sở công an tiến hành test nhanh ma túy, 29 đối tượng trên thì có 20 trên 29 đối tượng dương tính với ma túy.
Hiện công an tp Huế đang tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý các đối tượng có liên quan.
Liên quan đến vụ án giết người, tàn trữ, sử dụng trái phép vũ khí quân dụng và gây rối trật tự công cộng.
Xảy ra vào thành phố Hồ Chí Minh.
Thành phố Cần Thơ vào tháng 3 năm 2021. Ngày 29 tháng 10, Tòa án Nhân dân thành phố Cần Thơ đã có quyết định tuyên phạt 21 bị cáo liên quan đến vụ hỗn chiến nói trên.
Theo cáo trạng, vụ án xuất phát từ mâu thuẫn trong chuyện tiền bạc do Nguyễn Thanh Bình, trú tại tỉnh Hậu Giang.
Và Đặng Quang Minh trú tại thành phố Cần Thơ.
Khoảng tháng 5 năm 2020, Bình giới thiệu cho người bạn tên Bi vay của Minh 280 triệu đồng.
Do Bi không trả nên Minh yêu cầu Bình phải trả thay.
Ngày 3 tháng 3 năm 2021, cả hai hẹn gặp nhau ở một quán cà phê trên đường Trần.
Văn Khéo thuộc quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ để giải quyết.
Trong lúc cự cãi, hai người cùng nhóm của Minh là Bùi Viết Duy và Lê Quang Dinh đã dùng hai khẩu súng bắn thị uy.
Nghe tiếng súng, nhóm người của Bình chạy sang tiếp ứng, đuổi đánh nhóm của Minh.
Dinh bị Hùng, Phước, Tài và Hòa chém gây nhiều vết trên người.
Duy bỏ chạy và mang súng đi giấu.
Sau vụ hỗn chiến, nhóm của Bình lên xe bỏ trốn.
Dinh được đưa đi cấp cứu với tỷ lệ thương tích 35%.
Sau vụ ẩu đả, công an thành phố Cần Thơ đã khởi tố 21 người liên quan.
Hội đồng xét xử nhận định hành vi của các bị cáo trực tiếp xâm hại đến tính mạng sức khỏe của công dân.
Nguy hiểm cho xã hội, trực tiếp xâm phạm đến an toàn cộng đồng, gây ảnh hưởng xấu đến tình hình an ninh trật tự.
Hội đồng xét xử đã xem xét hành vi của từng bị cáo, tuyên phạt Đặng Quang Minh, 44 tuổi, 1 năm 6 tháng tù.
Về tội tàn trữ trái phép vũ khí quân dụng. Bùi Viết Duy, 33 tuổi, 6 năm tù về tội giết người.
Và 2 năm tù về tội tàn trữ sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Lê Quang Dinh, 37 tuổi, cùng ngụ thành phố Cần Thơ, 12 tháng tù về tội sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Và bị cáo Nguyễn Thanh Bình, 42 tuổi, ngụ tỉnh Hậu Giang, 3 năm tù về tội gây rối trật tự công cộng.
Bị cáo Lộc Văn Phước 28 tuổi, Đặng Thanh Tài 28 tuổi, Nguyễn Nhật Hòa 19 tuổi, mỗi bị cáo 10 năm tù.
Và Nguyễn Xuân Hùng, 35 tuổi, 11 năm tù, cùng về các tội giết người và gây rối trật tự công cộng.
Ba bị cáo khác mỗi người từ 2 năm 6 tháng đến 3 năm tù về tội gây rối trật tự công cộng.
Bản tin tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự cập nhật.
Công an thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang vừa phá nhanh vụ án giết người tại tổ 2 ấp Bãi Vòng.
Xã Hàm Ninh, thành phố Phú Quốc. Đối tượng là Đinh Văn Còn, 29 tuổi, trú tại thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang.
Vào khoảng 16 h ngày 24 tháng 10, Công an thành phố Phú Quốc nhận được tin báo phát hiện một xác chết.
Đang phân hủy dưới mương nước trong khu vườn dừa tại ấp Bãi Vòng, xã Hàm Ninh.
Trong tình trạng không mặc quần áo và bị một bao cát đè lên.
Khám nghiệm hiện trường, cơ quan công an xác định nạn nhân là chị Đặng Thị Trúc Phương, 21 tuổi.
Ở xã Dương Tơ, thành phố Phú Quốc đã mất tích từ ngày 16 tháng 10.
Vào cuộc điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phú Quốc phối hợp với lực lượng cảnh sát hình sự.
Công an tỉnh Kiên Giang nhanh chóng xác định và bắt giữ nghi phạm là Đinh Văn Còn.
Còn thừa nhận đã sát hại chị Phương vì mâu thuẫn.
Khám xét chỗ ở của Còn, công an thu giữ một số vật chứng tăng vật có liên quan đến vụ án.
Sáng nay, Tòa án tỉnh Kiên Giang đã đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với bị cáo Nguyễn Thiện Nghị.
Trú tại huyện Tịnh Biên, tỉnh An Giang về tội giết người.
Tại thời điểm gây án, Thiện đang là sinh viên trường Cao đẳng nghề An Giang.
Theo cáo trạng vào khoảng 16 h ngày 23 tháng 1 năm 2021, sau bữa nhậu, Nghị đã rủ Mã Khắc Hải đến uống rượu cùng.
Nhưng Hải từ chối, cho rằng Hải không tôn trọng mình nên hai người xảy ra cự cãi.
Đứng ra hòa giải cho hai người, Nguyễn Vũ Phong sinh năm 1989, trú tại tổ 8 khóm Thới Hòa.
Thị trấn Nhà Bàng, huyện Tịnh Biên đã bị Nghị dùng dao bấm đâm hai nhát trúng vào vùng ngực và nách trái khiến Phong bị thương tích 77%.
Sau khi gây án, Nghị đã đến công an huyện Tịnh Biên để đầu thú.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Thiện Nghị 11 năm tù về tội giết người chưa đạt.
Đồng thời buộc bị cáo có trách nhiệm bồi thường số tiền là 160 triệu đồng cho bị hại.
Nhóm đối tượng liên quan đến vụ án phá kết sắt trộm tiền ngay trong trụ sở xã Tam Giang, huyện Krông Năng, tỉnh Đắk Lắk.
Đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk đưa ra xét xử phúc thẩm vào ngày hôm nay.
Vào đầu tháng 12 năm 2018, Trần Anh Võ là cán bộ tư pháp hộ tịch của xã Tam Giang đã thông tin cho một bị cáo biết việc thủ quỹ của xã sắp đi nhận tiền lương và phụ cấp.
Các đối tượng lên kế hoạch trộm số tiền này trong kết sắt xã Tam Giang.
Tối ngày 12 tháng 12 năm 2018, các đối tượng mang theo búa, đục, kìm cộng lực đến trụ sở xã Tam Giang, cậy cửa phòng kế toán, phá kết sắt lấy số tiền hơn 400 triệu đồng.
Tại phiên tòa sơ thẩm, Tòa án Nhân dân huyện Krông Năng đã tuyên phạt 9 bị cáo tổng cộng gần 80 năm tù.
Dự kiến phiên tòa phúc thẩm sẽ diễn ra trong 2 ngày.
Tiếp theo là những thông tin về truy nã tội phạm.
Chào quý vị.
Và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Công an quận Hà Đông, thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng cùng về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Đối tượng Phạm Hải Quân, sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại số 9 Phan Chu Trinh, tổ dân phố 3, phường Yết Kiêu, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Và đối tượng Chu Hải Đăng, sinh năm 1998, hộ khẩu thường trú tại phường Đồng Mai, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Cũng phạm tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác và phải nhận quyết định truy nã của Công an quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội là đối tượng Lê Anh Vũ, sinh năm 1978, hộ khẩu thường trú tại tổ 15, cụm 4, phường Hạ Đình, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Xin được chuyển sang các tin tức an ninh trật tự.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Nai vừa phối hợp với Công an thành phố Long Khánh bắt giữ đối tượng Hoàng Văn Bắc, 28 tuổi, ngụ tại xã Xuân Phú, huyện Xuân Lộc để điều tra về hành vi giết người.
Theo thông tin ban đầu, Hoàng Văn Bắc và vợ là Ngô Thị Yến Ngọc, 26 tuổi, đều là công nhân tại công ty trách nhiệm hữu hạn Jumbo, đóng tại khu công nghiệp Suối Tre thuộc phường Suối Tre, thành phố Long Khánh.
Thời gian gần đây, giữa hai vợ chồng Bắc thường xuyên xảy ra mâu thuẫn nên đã gửi đơn ly hôn đến tòa án và đang chờ giải quyết.
Đến khoảng 18 h 20 phút ngày 27 tháng 10, Bắc đi xe máy đến nhà xưởng số 5 của công ty thì thấy vợ mình đang ngồi nói chuyện với anh Phan Đình Gia Anh, 29 tuổi.
Là công nhân tại công ty.
Này, nghĩ rằng vợ mình có quan hệ tình cảm với anh này, ngay sau đó Bắc đã lấy một cây xẻng tại nhà xưởng đến đánh nhiều cái vào đầu anh Phan Đình Gia Anh khiến nạn nhân tử vong tại chỗ.
Sau khi gây án, Bắc đã bỏ trốn khỏi hiện trường. Tuy nhiên đối tượng này đã bị bắt giữ ngay sau đó, chưa đầy 1 giờ đồng hồ. Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ.
Năm đối tượng đánh bạc bằng hình thức lắc tài xỉu tại ấp Phước Hội, xã Suối Đá, huyện.
Dương Minh Châu, tỉnh Tây Ninh do đối tượng Lê Thanh Thảo và đối tượng Kim Quốc Thái cùng ngụ trên địa bàn đứng ra tổ chức vừa bị công an huyện Dương Minh Châu, tỉnh Tây Ninh bắt giữ.
Ngày 27 tháng 10, lực lượng công an kiểm tra quán cà phê tại ấp Phước Hội, xã Suối Đá, huyện Dương Minh Châu, tỉnh Tây Ninh do đối tượng Phan Thị Út Lớn trú tại huyện Dương Minh Châu, tỉnh Tây Ninh làm chủ, phát hiện bắt quả tang đối tượng Lê Thanh Thảo và đối tượng Kim Quốc Thái đang có hành vi hùn vốn, làm cái lắc tài xỉu thắng thua bằng tiền cho 13 đối tượng tham gia đánh bạc.
Tăng vật thu giữ gồm 90 triệu đồng, 8 xe mô tô, một bộ dụng cụ để lắc tài xỉu.
Hiện lực lượng công an đã tạm giữ hình sự 13 đối tượng và cho gia đình bảo lãnh hai đối tượng. Vụ việc đang được tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Trong khi đó, Công an tỉnh Cà Mau vừa bắt quả tang hai đối tượng là Huỳnh Văn Thảo, trú tại quận Bình Tân và Huỳnh Hoàng Hải, trú tại quận 3 thành phố Hồ Chí Minh, đang vận chuyển trái phép chất ma túy tại khu vực ấp 6, xã Tân Thành, thành phố Cà Mau.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng làm nhiệm vụ đã thu giữ 3 túi ni lông bên trong có chứa tinh thể màu trắng nghi là ma túy, có trọng lượng khoảng 500 g và một số tăng vật khác có liên quan.
Theo khai nhận ban đầu, số tang vật trên là ma túy đá được Thảo và Hải vận chuyển từ thành phố Hồ Chí Minh về Cà Mau. Trên đường vào đến địa phận thành phố Cà Mau thì bị lực lượng làm nhiệm vụ kiểm tra và bắt quả tang cùng với tang vật.
Tiến hành test nhanh, cả hai đều dương tính với chất ma túy.
Hiện vụ việc đang được tiến hành điều tra xử lý.
Thưa quý vị và các đồng chí, những năm gần đây, tình trạng trồng và mua bán cây cần sa diễn ra hết sức phức tạp trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk.
Nếu như trước đây, lực lượng chức năng phát hiện người dân chỉ trồng vài chục cây, thì đến nay đã lên tới hàng trăm, thậm chí là hàng nghìn cây cần sa.
Không chỉ tăng về quy mô mà nhiều người còn đầu tư xây dựng cả vườn ươm, vườn trồng khép kín.
Và đây quả là một thực trạng đáng báo động.
Cần được các cơ quan chức năng đấu tranh, ngăn chặn, triệt xóa loại cây nguy hại này ra khỏi cộng đồng.
Vụ việc trồng cây cần sa trái phép bị phát hiện lần đầu tiên tại Đắk Lắk cách đây hơn 10 năm, với số lượng chỉ vài chục cây.
Theo thời gian, số vụ trồng cần sa bị triệt xóa tiếp tục gia tăng và địa bàn mở rộng tại nhiều địa phương trong địa bàn tỉnh.
Em nó đem hột về cái ương nó trồng, trồng cái kêu hỏi nó cây gì nó cũng không nói.
Kêu ông cứ trồng đi, trồng xong cái trồng lên.
Nó lên giày là nó hướng dẫn làm rồi cái là đưa cho nó.
Một số đối tượng là trồng cây cần sa là xen vào trong các cái khu vực cây rậm rạp rồi cái vùng xa dân cư, hẻo lánh và địa bàn giáp ranh giữa huyện Cư M'gar và một số huyện trên địa bàn.
Nên là cũng cái công tác phát hiện rất là khó.
Cái thứ hai là cái nhận thức của người dân liên quan đến cái việc trồng cây cần sa này còn rất nhiều hạn chế.
Địa bàn chọn để trồng thường là khu dãy vắng người qua lại.
Chủ vườn không thuê lao động tại địa phương nên rất khó để lộ thông tin ra ngoài.
Nếu bị cơ quan chức năng phát hiện thì cho rằng không biết đây là cây cấm trồng và chỉ trồng để chữa trị bệnh cho vật nuôi.
Đầu năm vừa rồi thì tôi có đến phố và tình cờ gặp hai vợ chồng bán gà thì cũng hỏi gà hỏi đồ rồi giới thiệu là cái cây này cây gà toi.
Để mà trồng là cho gà ăn á.
Rồi tôi trồng mỗi đợt là một ít.
Một ít để cho nuôi gà cho nó ăn thôi chứ cũng không nói là buôn bán, không biết cái cây gì hết.
Từ năm 2020 đến nay, trên địa bàn tỉnh, các cơ quan chức năng đã phát hiện hơn 60 vụ với 70 đối tượng trồng trái phép cây cần sa.
Thu giữ, tiêu hủy hơn 15 cây cần sa tươi, 124 kg cần sa khô và nhiều hạt giống chưa kịp gieo trồng.
Lực lượng chức năng cũng đã củng cố hồ sơ và khởi tố hình sự 12 vụ với 16 đối tượng liên quan đến trồng cây cần sa trái phép.
Nếu như trước, hầu hết các vụ trồng cần sa bị phát giác đều nằm ở địa bàn vùng sâu, vùng xa, thì gần đây lại xuất hiện trong khu dân cư đông đúc.
Điển hình như việc phát hiện 4 vụ trồng cây cần sa trái phép tại xã Hòa Thuận, thành phố Buôn Ma Thuột.
Các đối tượng vi phạm đã xây tường rào cao, bao quanh những khu trồng cần sa, hòng che mắt người dân và cơ quan chức năng.
Trong khu rẫy còn có cả vườn ươm với hệ thống đèn led chiếu tia cực tím đắt tiền để chăm sóc cho cây cần sa.
Từ trước đến nay thì đây là cái lượng mà cần sa mà phát hiện mà thu giữ cùng một lúc với số lượng cần sa khô và số lượng mà cây cần sa tươi lớn nhất trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk.
Và qua xác định được cái nhóm đối tượng này, chúng đã là tổ chức ươm hạt xong xuôi một thời gian, xong chúng tổ chức gieo những cây nhỏ thì có hệ thống điện, nước chiếu sáng để tạo ra là cái đảm bảo về cái chất lượng cây.
Sau đó chúng tổ chức là thu gom.
Và đưa về tại cái xưởng mà sơ chế và đóng gói để phân phát trên các thị trường.
Thủ đoạn của chúng là trồng những cái vùng rẫy và những cái nhà mà chúng đã che đậy rất kỹ, tạo ra những cái ánh sáng mà không ai, tất cả những người khác không ai phát hiện được.
Trước thực trạng liên tiếp gia tăng số vụ trồng cây cần sa trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk, lực lượng công an đã phối hợp với các cấp chính quyền, các cơ quan đoàn thể ở địa phương đẩy mạnh công tác đấu tranh phòng chống tội phạm, tệ nạn ma túy.
Đồng thời xây dựng tổ dân.
Phố, xã phường lành mạnh để nắm bắt tình hình, vận động nhân dân tố giác các hành vi tàng trữ, mua bán trái phép các chất ma túy.
Tiếp theo xin mời quý vị cùng đến với các thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an thành phố Hà Nội đã ra quyết.

Năm 1975, hộ khẩu thường trú tại thôn Trung, xã Chuyên Mỹ, huyện Phú Xuyên, thành phố Hà Nội.
Về tội làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Cũng phạm tội làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức và phải nhận quyết định truy nã của phòng cảnh sát hình sự công an tp Hà Nội.
Là đối tượng Nguyễn Anh Đức, sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại số 8, ngõ 299 Tây Sơn, phường Ngã Tư Sở, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội.
Ngoài ra, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hà Nội còn ra quyết định truy nã đối với đối tượng Đỗ Thị Luyến, sinh năm 1976.
Hộ khẩu thường trú tại tổ dân phố 5, phường Cổ Nhuế 2, quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Về tội vi phạm các quy định về nghiên cứu thăm dò, khai thác tài nguyên.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để bảo đảm an toàn, đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Năm đối tượng trong đường dây cá độ bóng đá mỗi ngày trên 2 tỷ đồng vừa bị công an huyện Krông Năng, tỉnh Đắk Lắk khởi tố về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Năm đối tượng bị khởi tố ở ba huyện Krông Năng, Krông Pắc và huyện Ea Ca của tỉnh Đắk Lắk và do đối tượng Văn Chín trú tại xã Tam Giang, huyện Krông Năng cầm đầu.
Theo kết quả điều tra ban đầu, trước đó Chín đã liên lạc với một người ở thành phố Hồ Chí Minh chưa rõ nhân thân lai lịch mua hai tài khoản cá độ bóng đá trên mạng internet.
Sau đó Chín về giao lại một tài khoản cho Phan Anh Quân cùng chú huyện quản lý. Tài khoản còn lại, Chín chia nhỏ làm 26 tài khoản con rồi giao cho các đối tượng trong đường dây để tham gia cá độ bóng đá với các con bạc.
Trung bình mỗi ngày đường dây này giao dịch cá độ bóng đá trên 2 tỷ đồng.
Công an tỉnh Hà Tĩnh và Bộ đội Biên phòng Hà Tĩnh đồng chủ trì phối hợp với Cục Hải quan tỉnh vừa bắt quả tang một đối tượng thu 4 kg ma túy tổng hợp dạng đá.
Vào hồi 19 h 40 phút ngày 22 tháng 10, tại km 61 quốc lộ 8A thuộc xã Sơn Kim 1, huyện Hương Sơn, lực lượng chức năng đã bắt quả tang đối tượng Mai Văn Thịnh, sinh năm 2002.
Trú tại xã Sơn Tây, huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh, đang có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Kiểm tra tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ 4 kg ma túy tổng hợp dạng đá, một xe máy, một điện thoại di động.
Hiện vụ việc đang được các lực lượng chức năng tiếp tục mở rộng điều tra làm rõ.
23 giờ đêm ngày 22 tháng 10, các trinh sát đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế ma túy công an huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng.
Bất ngờ đột kích quán karaoke Win trên địa bàn thị trấn Đinh Văn thì phát hiện 11 nam nữ đang sử dụng trái phép chất ma túy.
Tiếp cận phòng VIP 1, các trinh sát phát hiện 15 đối tượng đang quay cuồng theo tiếng nhạc.
Tại hiện trường 6 mảnh vỡ viên nén nghi là thuốc lắc, một gói tinh thể nghi ketamin.
Còn sót lại bị các đối tượng vứt vương vãi trên bàn ghế và sàn.
Tổ công tác phát hiện ống hút, thẻ nhựa, đĩa xứ để phục vụ cho việc sử dụng ma túy tập thể.
Các đối tượng khai số ma túy được đối tượng trong nhóm tên là Nguyễn Văn Hưng chuẩn bị từ trước và trực tiếp pha trộn để sử dụng.